các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phạt bị cáo NBQ, nhân viên giám sát trên xe của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và dịch vụ Ngân Hà, công ty Ngân Hà, 21 tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Bị cáo DQP, lái xe đưa đón học sinh trường tiểu học Gateway, 10 tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Bị cáo NTT, giáo viên chủ nhiệm của lớp 1 Tokyo trường tiểu học Gateway, 12 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau vụ việc ở trường Gateway, đến tháng 9 năm 2019, thêm một cháu bé sinh năm 2016 bị bỏ quên trên xe đưa đón của trường học ở Bắc Ninh.
Theo đó, vào sáng ngày 13 tháng 9 năm 2019, người phụ trách lái xe đưa đón trẻ có đăng ký dịch vụ của cơ sở, một mình điều khiển ô tô nhãn hiệu Ford Transit đi đón các cháu trong danh sách đưa đón.
Khi về đến cơ sở Đồ Rê Mí, chủ xe đỗ xe trước cửa và phối hợp với các cô giáo phụ trách đưa các cháu lên lớp.
Thời điểm này, trên xe còn cháu L ở hàng ghế dưới nên không ai phát hiện.
Sau đó lái xe đánh xe đỗ lên vỉa hè phía trước cửa cơ sở Doremi dưới gốc cây và mở hé cửa kính ghế lái xuống 10 cm rồi đi làm việc cá nhân.
Đến 15 h 45 phút cùng ngày, ông ra đánh xe chuẩn bị đưa các cháu về nhà thì phát hiện một chiếc quần bò của cháu L ở ngay trước sàn cửa tự động.
nên trèo lên xe kiểm tra, phát hiện cháu L nằm ngửa ở sàn để chân của hàng ghế thứ ba từ trên xuống.
Ngay lập tức cháu L được đưa ra phòng khám Hà Nội Bắc Ninh ở thôn Đoài Hoàn Sơn sơ cứu.
Rồi đưa lên Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh và Bệnh viện Nhi Trung ương để cấp cứu điều trị và được cứu sống.
Hay vụ việc học sinh lớp 1 ở Hà Nội bị bỏ quên trên xe khi đi dã ngoại.
Ngày 22 tháng 6 năm 2023, theo chương trình, học sinh trường tiểu học Archimedes, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tham gia khóa sinh hoạt hè sẽ đi dã ngoại ở Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Buổi sáng xe xuất phát chở 20 học sinh năm nay vào lớp 1 cùng với 5 giáo viên, nhân viên hỗ trợ đi dã ngoại.
Đến trưa cùng ngày, xe chở học sinh về trường ăn trưa thì xảy ra sự cố.
Khi đó một học sinh bị nôn, giáo viên chủ nhiệm đi theo em này và bỏ quên một học sinh đang ngủ trên xe.
Chỉ đến khi vào nhà ăn, có 20 suất ăn nhưng chỉ có 19 học sinh ngồi vào bàn ăn, giáo viên, nhân viên mới phát hiện thiếu một học sinh.
Lái xe sau khi trả học sinh đã đánh xe đến một khu vực khác và đi uống nước.
Học sinh bị bỏ quên ngồi ở hàng ghế thứ hai từ dưới lên.
Trên xe có gắn hai camera nhưng trong thời gian ngắn không ai phát hiện ra việc vẫn còn một học sinh đang ngủ.
Sau khoảng 20 phút phát hiện thiếu một học sinh, giáo viên tập trung tìm học sinh ở khu vực nhà trường, nhà vệ sinh.
Lúc này, lái xe liên hệ và thông báo phát hiện một học sinh trên xe.
Sau vụ việc, hiệu trưởng nhận lỗi về phía nhà trường.
Trước tình trạng nhốn nháo trong đưa đón học sinh bằng xe ô tô ở nhiều tỉnh thành.
Tháng 5 năm 2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo có công văn gửi Bộ Giao thông Vận tải đề nghị đưa vào luật sửa đổi bổ sung luật.
Giao thông đường bộ quy định một số nội dung về dịch vụ đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, để khắc phục các bất cập hiện nay, đảm bảo an toàn cho học sinh khi sử dụng dịch vụ đưa đón.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất một số quy định về hoạt động đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Xe buýt trường học và dịch vụ đưa đón học sinh nói chung vào luật sửa đổi, bổ sung luật giao thông đường bộ năm 2008.
Cụ thể, vận chuyển học sinh cần được xem xét là một loại hình vận tải đặc biệt.
Kèm theo các quy định chặt chẽ hơn nhằm tăng cường an toàn, năng lực và trách nhiệm của các chủ thể liên quan.
Như đơn vị cung cấp dịch vụ, lái xe, người quản lý học sinh.
Các tổ chức cá nhân tham gia phục vụ dịch vụ này phải có quy định trách nhiệm cụ thể và phải được tập huấn và cấp chứng chỉ hành nghề.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Giao thông Vận tải và Ban soạn thảo luật sửa đổi bổ sung Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Quan tâm, phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo để nghiên cứu bổ sung các nội dung nêu trên trong quá trình soạn thảo.
đảm bảo an toàn cao hơn cho học sinh sử dụng dịch vụ đưa đón.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc em bé bị bỏ quên trên xe đưa đón ở Thái Bình dẫn đến tử vong thương tâm.
Ngay sau khi có kết quả điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã khởi tố vụ án vô ý làm người khác tử vong.
Bên hành lang Quốc hội sáng ngày 30 tháng 5, nhiều đại biểu Quốc hội cũng chia sẻ sự xót xa về câu chuyện đau lòng này.
Đại biểu Nguyễn Thị Minh Thoa, Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Giáo dục, nhận định đang có một khoảng trống pháp lý liên quan tới quản lý về xe đưa đón học sinh.
Các cơ quan nhà nước đã nhận thấy việc này và đang nỗ lực để thắt chặt lỗ hổng.
Bà Thoa nói, nữ đại biểu kỳ vọng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đang được Quốc hội xem xét sẽ quy định chặt chẽ về quản lý xe đưa đón học sinh cho phù hợp với thực tiễn.
Theo Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hải Dương Nguyễn Thị Việt Nga, trách nhiệm của nhà trường trong vụ việc này là không thể chối bỏ vì sự việc xảy ra trong khoảng thời gian học sinh đến trường.
Ngoài ra còn có trách nhiệm của người liên quan như lái xe đưa đón học sinh.
Nữ đại biểu cho biết, nhà trường tổ chức xe đưa đón học sinh, nhưng khi xuống xe cô giáo lại không hề kiểm tra lại xe và kiểm tra số lượng học sinh.
Người lái xe cũng không kiểm tra. Tất cả người lớn có mặt trong câu chuyện này đều có lỗi.
Sự tắc trách vô trách nhiệm của người lớn là một tội ác khiến đứa trẻ 5 tuổi tử vong.
Theo bà, đây là một hồi chuông cảnh báo về nêu cao trách nhiệm trong công việc.
Trước vấn đề Quốc hội có nên giám sát chặt mô hình xe dịch vụ và có chế tài ràng buộc trách nhiệm quản lý của địa phương cũng như trường học với mô hình này.
Đại biểu nói không phải vấn đề gì cũng đưa ra Quốc hội giám sát.
Tuy nhiên, tùy vào tình hình của các địa phương, đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh, thành phố có thể giám sát về vấn đề này.
Ví dụ ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, nhu cầu dùng xe đưa đón học sinh là rất lớn, có thể tổ chức giám sát.
Nữ đại biểu kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo nên có chỉ đạo quyết liệt liên quan đến vấn đề đảm bảo an toàn cho học sinh.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Tạ Văn Hạ nhấn mạnh trách nhiệm để xảy ra vụ việc đau lòng này là của người lớn.
Cụ thể là của giáo viên và người phụ trách đưa đón học sinh.
Ông nhìn nhận do chúng ta còn dễ dãi trong lựa chọn người đảm trách nhiệm vụ đưa đón trẻ.
Chế tài xử lý không đủ nghiêm khắc, răn đe nên tới đây cần bổ sung quy định về những nội dung này.
Đại biểu Nguyễn Thị Sửu, Thừa Thiên Huế cũng cho rằng trách nhiệm trước hết là của người đưa đón, nói cách khác là nhà trường.
Bà Sỉu cho biết, tình trạng bỏ quên trẻ trên xe đưa đón của một số trường là hồi chuông cảnh báo mạnh cho thấy.
Chúng ta cần hành động, rà soát lại hệ thống pháp luật liên quan đến giáo dục, tránh để sự việc thương tâm tái diễn.
Đồng thời cũng đề nghị nếu vi phạm phải xử lý thích đáng.
Đưa ra góp ý, nữ đại biểu đề nghị cần phải có sự thay đổi về thiết kế xe chở trẻ em mầm non.
Theo hướng chuyên biệt khác với xe chở khách để trong trường hợp bất khả kháng hoặc có tình huống xảy ra.
Người bên ngoài vẫn có thể nhìn thấy người mắc kẹt bên trong.
Trước đó khoảng 18 h ngày 29 tháng 5, Công an thành phố Thái Bình tiếp nhận tin báo của anh TDA, sinh năm 2004.
Trú tại xã Dùng Nghĩa, huyện Vũ Thư, về việc cháu TGH sinh ngày 20 tháng 9 năm 2019.
Là học sinh trường mầm non Hồng Nhung, địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường.
Dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo công an tỉnh.
Đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Bước đầu xác định, khoảng 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, anh NVL sinh năm 1965.
Trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, điều khiển xe ô tô 29 chỗ.
Cùng một giáo viên trường mầm non Hồng Nhung đón cháu Hát và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường, anh L mở cửa xe ô tô cho giáo viên và các cháu học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp, giáo viên chủ nhiệm có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường.
Để theo dõi quản lý thì phát hiện vắng cháu Hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, anh TDA là cậu ruột của cháu đến đón và phát hiện sự việc cháu Hát.
Bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường dẫn đến tử vong.
Ngay trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành chức năng đã kịp thời phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền cơ sở tổ chức thăm hỏi động viên gia đình cháu Hát.
Đồng thời có văn bản chỉ đạo chấn chỉnh hoạt động đưa đón, quản lý trẻ của các trường mầm non trên địa bàn tỉnh.
Có mặt tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình đêm muộn, một người thân của nạn nhân chia sẻ.
Hoàn cảnh của bé Hát rất đáng thương khi không ở cùng bố mẹ, bé sống với bà ở huyện Vũ Thư.
Người này nói sáng bé đi học còn vui vẻ, chiều cậu đến đón, bé đã gặp nạn.
Giá như cô giáo không thấy trẻ vào lớp, gọi báo cho gia đình để kịp thời phát hiện vụ việc thì nào đâu đến nỗi.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.